Tan hoang, mất mát, đó là tất cả những gì mà người dân vùng lũ của tỉnh Yên Bái đang gặp phải.
Khi hiện tại họ đang phải gồng mình hứng chịu trước cơn thịnh nộ của thiên nhiên trong những ngày qua.
Những thiệt hại do mưa lũ để lại không gì có thể bù đắp nổi.
Khi thống kê sơ bộ đến thời điểm này, Yên Bái đã có hàng chục người bị chết, mất tích và bị thương.
Hàng trăm ngôi nhà bị sập đổ, hàng nghìn ngôi nhà bị ảnh hưởng.
Cùng nhiều công trình thủy lợi, hệ thống đường giao thông hoa màu bị hư hỏng.
Thế nhưng vượt lên trên những mất mát và đau thương đó, trong khó khăn hoạn nạn.
Tinh thần tương trợ giúp đỡ lẫn nhau của đồng bào ta lại được phát huy hơn lúc nào hết.
Ghi nhận sau đây của phóng viên truyền hình nhân dân tại vùng lũ tỉnh Yên Bái.
Gia đình chị Hà Thị Quyên ở bản 10 xã Sơn Lương, huyện Văn Chấn là một trong những hộ gia đình.
Bị thiệt hại nặng nề về tài sản trong trận mưa lũ vừa qua.
Gần 5 tấn quế, 2 tấn thóc cùng nhiều tài sản có giá trị như xe máy, tv, tủ lạnh.
Chỉ trong chốc lát đã bị cơn lũ dữ nhấn chìm.
Bao nhiêu vốn liếng, công sức của gia đình chị sau nhiều năm tích cóp, bỗng chốc trôi theo dòng nước lũ.
Trong trận mưa lũ này thì gia đình nhà tôi thiệt hại rất nhiều, rất nặng nề.
Nhà cửa thì bây giờ không thể ở được.
Thế còn bản thân gia đình tôi thì rất hoàn.
Chồng con thì ốm đau.
Thế còn tài sản thì mất mát, không thể lấy được một cái gì đi theo cả.
Thế còn hiện tại thì bây giờ đang nhờ lực lượng quân đội đến để cứu giúp.
Gia đình tôi còn một số quế ở trong kho mà chưa thể lấy ra được.
Bây giờ thì không biết nhà cửa thì chẳng có ở.
Thế mà bây giờ đi ở nhờ nhà dân bà con hàng xóm thôi.
Kể cả ăn uống thì hàng xóm người ta có gì thì ăn vậy.
Thế còn cuộc sống thì rất là khổ, thiếu thốn, quần áo cũng chẳng có mặc.
Nó ướt át hết rồi.
Thì chúng tôi.
Tôi là chạy lấy người thôi.
Không mang theo được một thứ gì luôn.
Cùng với hàng trăm người dân đến giúp đỡ bà con bị thiệt hại, khắc phục hậu quả trong bản.
Tỉnh ủy, Ủy ban nhân dân tỉnh Yên Bái cũng chỉ đạo cả hệ thống chính trị vào cuộc.
Với phương châm 4 tại chỗ, trên tinh thần khẩn trương.
Để không hộ dân nào bị cô lập và phải chịu đói rét sau mưa lũ.
Đến thời điểm này, hàng trăm cán bộ, chiến sĩ của quân khu 2.
Sư đoàn 316, Sư đoàn 355, Bộ Chỉ huy quân sự tỉnh, dân quân tự vệ địa phương.
Đã được huy động với sự hỗ trợ của máy móc để mở đường, thu dọn nhà cửa.
Di chuyển tài sản đến nơi an toàn, vận chuyển các nhu yếu phẩm vào các thôn.
Bản của huyện Văn Chấn để người dân không bị đói do bị nước lũ cô lập.
Sư đoàn 316 chúng tôi thì là đơn vị chủ lực, chức năng nhiệm vụ của chúng tôi thì.
Không giúp được bà con về mặt vật chất, nhưng mà chúng tôi cũng thấy rằng là qua tham gia.
Cùng với lại lực lượng vũ trang của tỉnh Yên Bái cũng như lực lượng vũ trang quân khu 2.
Trong những ngày gần đây thì chúng tôi đã tham gia vận chuyển lương thực.
Tiếp tế vào những khu vực bị chia cắt mà không có thể liên lạc được.
Thì đã đáp ứng được với một phần nào về nhu cầu vật chất cho bà con.
Trong các cái vùng bị chia cắt.
Thế còn với chúng tôi thì yếu tố động viên tinh thần đối với bà con.
Là một yếu tố chúng tôi cho rằng là yếu tố rất quan trọng.
Thì hiện nay sư đoàn 3 chúng tôi cơ bản về giúp đỡ bà con về mặt nhân lực.
Cái thứ hai về mặt yếu tố tinh thần là động viên bà con cố gắng.
Khắc phục mọi khó khăn để ổn định tình hình cuộc sống, tiếp tục phát triển kinh tế xã hội.
Sau khi xảy ra lũ thì được sự chỉ đạo của tỉnh ủy và Bộ Tư lệnh Quân khu 2.
Thì chúng tôi đã báo cáo quân khu và điều lực lượng của quân khu xuống là trên 300 người.
trong đó có sư lòng cốt là sư ba trăm mười sáu và ba trăm năm mươi năm
Thì hiện nay là khắc phục là ba cái điểm nóng.
Trong đó một là ở trong Văn Chấn, hai là ở thành phố.
Hiện nay thành phố là sử dụng 180 người.
Ngoài ra là Bộ Chỉ huy quân sự tỉnh sử dụng là một.
170 đồng chí.
Trong đó có 100 đồng chí quân nhân dự bị và 70 của quân nhân của tỉnh.
Đang diễn tập ở khu vực phòng thủ Trấn Yên ở trong Văn Chấn.
Thì hiện nay là lực lượng đã tổ chức đi giúp đỡ nhân dân từ chiều ngày hôm qua.
Với sự vào cuộc của cả hệ thống chính trị cùng sự chung tay góp sức của người dân.
Những khó khăn, mất mát trước mắt của người dân vùng lũ tỉnh Yên Bái đang gặp phải sẽ sớm được khắc phục.
Về lâu dài, rất cần sự đồng lòng, sự chia sẻ của người dân cả nước.
Để bà con vùng lũ Yên Bái sớm vượt qua khó khăn.
Ổn định cuộc sống và sản xuất.